Học xong đại học và cũng đang đi làm rồi. Ừ.
Gia đình đông rồi đấy.
Như vậy là hỗ trợ nhau.
Rồi là cùng nhau sum họp.
Rất là vui vẻ, đúng không? Vui vẻ.
Bây giờ đến bây giờ mọi thứ vui vẻ rồi.
Bây giờ mẹ giàu có như vậy.
Mẹ ở vùng giáp biên giới.
Với cái nghề, anh đoán thôi nhá.
Vẫn là cái nghề mà buôn bán ấy.
Thì mẹ sẽ lại đầu tư lại cho những sản phẩm âm nhạc.
DVD của em trong tương lai.
Rồi là giúp cho cậu con trai mình cất cánh.
Rồi cậu em trai em nữa.
Không anh ạ.
Mẹ thì bây giờ mẹ về thì.
Cũng bọn em vẫn phải hỗ trợ.
Mẹ cũng mang.
Bệnh trong người.
Mẹ bị ung thư, Bị ung thư vú. Mẹ bị sao?
Đấy thì cũng đã chữa trị.
Em và em trai của em rồi.
những cái gì làm được cái gì tốt nhất cho mẹ thì cũng đã làm
Và bệnh tình cũng ấy rồi, nhưng mà bây giờ lại.
Sau đó thì ngay bây giờ.
Thời điểm hiện tại ngay bây giờ thì.
Rất nhiều bệnh khác nữa.
Bệnh ví dụ thoát vị đĩa đệm.
Rồi đau mỏi người, rất nhiều những bệnh.
Thế bà chưa kịp lo gì cho cậu con trai của mình.
Chưa kịp nói.
Các con vẫn có được.
Cái gì mà tốt nhất cho mẹ.
Làm được cái gì đấy thì vẫn hỗ trợ cho mẹ.
Sinh lão bệnh tử là những cái việc mà.
Ừ, không chừa ai cả.
Thì bây giờ lại có những cái lo toan mới. Đúng rồi.
Nhưng mà anh cũng không nghĩ rằng nó có thể làm cho.
Chúng ta bị kiệt quệ đi đâu.
Chúng ta sẽ cố gắng tiếp tục dùng cái nghị lực sống của mình.
Trong thời gian đã qua ấy.
Để mà mình tiếp tục lo cùng với cái tình cảm.
Mà mình đã có.
Với những khán giả của chương trình này.
Thì anh tin rằng khoảng thời gian vừa rồi.
Đồng hành với em.
Là một khoảng thời gian rất là ý nghĩa.
Nhất là những người nào có mẹ.
Và không ở gần mẹ.
Thì càng thấm thía những cái điều em nói.
Thôi thì giản dị thôi, không biết gì cả.
Thì chúc là.
Đại gia đình của em.
Lo cho mẹ được tốt này.
Và mẹ cũng có thể lo lại cho mọi người được.
Để làm sao mọi người sống chan hòa hạnh phúc.
Và chữa bệnh được tốt.
Khỏe mạnh trong tương lai. Dạ.
cảm ơn em đã đến với chương trình này
Xin cảm ơn anh Lê Anh rất nhiều.
Và chương trình đã tạo cơ hội cho em chia sẻ những cái.
Những cái gì trong cuộc sống của em.
Và có thể.
Câu chuyện của em sẽ giúp cho mọi người một cái gì đấy.
Xin cảm ơn.
Cảm ơn em nhá.
Bắt tay lần nữa.
Cảm ơn em.
thưa quý vị và các bạn

Chàng trai của chúng ta còn rất trẻ.
Và chắc chắn là tương lai của anh ấy.
Sẽ nằm trong đôi bàn tay của anh ấy.
Vì anh ấy rất là bản lĩnh và chắc chắn.
Trong những quyết định của mình.
Trong những trải nghiệm của mình.
Những vết thương lòng, những cái tình cảm.
Với gia đình, với người thân.
Hẳn nhiên nó sẽ là những cái kỷ niệm.
Và cũng sẽ là những thứ.
Phải hàn gắn liên tục.
Và mãi mãi.
Có những vết thương sẽ không bao giờ lành.
Nhưng có những vết thương sẽ lành.
Nếu như tất cả chúng ta đều cùng mở lòng.
Và bây giờ chiếc ghế của chúng ta.
Lại trống để chờ đợi khách mời mới.
Của chương trình này.
Đó có thể là chính quý vị với những câu chuyện của quý vị.
Những vấn đề của quý vị.
Mà quý vị nghĩ rằng nó ích lợi cho mọi người.
Hãy liên hệ với chương trình của chúng ta.
Người giấu mặt.
a@gmail.com. Còn bây giờ thì Lê xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.